Thì câu chuyện chất lượng luôn khiến cho người tiêu dùng e ngại. Và trong chương trình Tâm điểm ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng bàn luận về vấn đề này với ông Nguyễn Mạnh Hùng, Chủ tịch Hội Bảo vệ người tiêu dùng Việt Nam.
Lời đầu tiên, xin được cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình.
Và trước khi bắt đầu cuộc trao đổi thì xin mời ông cùng với quý vị khán giả, chúng ta sẽ cùng theo dõi một phóng sự ngắn ngay sau đây.
Theo Ban Quản lý An toàn Thực phẩm thành phố Đà Nẵng, trong năm qua, lực lượng chức năng thành phố đã xử phạt hành chính 600 cơ sở vi phạm về lĩnh vực an toàn thực phẩm.
Với tổng số tiền hơn 1,9 tỷ đồng.
Qua kiểm tra hơn 25.000 cơ sở sản xuất, kinh doanh thực phẩm, dịch vụ ăn uống, tức gần 95% số cơ sở trên địa bàn.
Lực lượng chức năng đã xử lý vi phạm hành chính 600 cơ sở với số tiền hơn 1,9 tỷ đồng.
Đáng chú ý, trong hơn 1.600 mẫu thực phẩm các loại được kiểm tra, đã phát hiện 14 mẫu rau, trái cây tồn dư thuốc bảo vệ thực vật.
Hai mẫu thịt bị nhiễm vi sinh vật vượt giới hạn cho phép, 8 mẫu thủy sản tồn dư kim loại nặng.
Ngày 18 tháng 1, đội cảnh sát điều tra kinh tế ma túy, công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Phát hiện một cơ sở kinh doanh đang bốc rỡ 2 tấn hoa quả không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ hàng không xuất trình được giấy tờ, hóa đơn, chứng từ, chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Khoảng 9 giờ ngày 17 tháng 1, đội cảnh sát kinh tế công an quận Hồng Bàng phối hợp cùng đội.
4, Cục Quản lý Thị trường Hải Phòng phát hiện tại chân cầu vượt Quán Toan xuất hiện đối tượng tập kết hàng hóa được đóng trong thùng xốp bốc mùi hôi thối.
Qua kiểm tra cho thấy trong 7 thùng xốp đều cất giữ khối lượng lớn nội tạng động vật, có khối lượng nhiều tạ, đang bốc mùi hôi thối.
Chủ hàng cũng không xuất trình được các loại giấy tờ, hóa đơn liên quan đến hàng hóa.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo 389 quốc gia vừa có văn bản gửi cơ quan thường trực Ban Chỉ đạo 389 tỉnh Lạng Sơn.
Về việc đề nghị đơn vị này chỉ đạo các lực lượng chức năng kiểm tra, xác minh tình hình buôn lậu xảy ra tại huyện Văn Lãng, Lạng Sơn.
Trước đó, theo phản ánh của cơ quan truyền thông, tại khu vực biên giới gần cửa khẩu Tân Thanh, huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn.
Hàng ngày có hàng trăm cửu vạn ngang nhiên cõng hàng lậu từ Trung Quốc về Việt Nam nhưng không có sự kiểm tra, kiểm soát của các lực lượng chức năng. Thưa ông, qua phóng sự vừa rồi thì chúng ta có thể thấy là vấn đề.

nhưng không có sự kiểm soát của các lực lượng chức năng

nhưng không có sự kiểm soát của các lực lượng chức năng
Hàng đầu. Thành ra là những người người ta làm ăn một cách nó trái pháp luật, người ta đi sản xuất những hàng như vậy. Về mặt chế tài, chúng ta cũng có hay nói là.
Chế tài chúng ta xử nó không nghiêm, không mạnh. Thì ta biết là về mặt luật pháp đấy.
Thì ngoài văn bản pháp luật về xử phạt hành chính rồi đấy.
Thì cũng đã tăng hơn trước.
luật hình sự hai nghìn mười năm
Thì chúng ta biết là cái vi phạm về an toàn thực phẩm ấy.
Thì có thể phạt tới 20 năm tù.
Thì không phải là nhỏ.
Mà cũng không phải là chỉ gây ra cái hậu quả.
Chết người thì mới xử hình sự đâu.
Thì có nghĩa là phạt hình sự đấy.
Thì cũng đã khá là nặng chứ không.
Mà cái chính tôi cho là cái lợi nhuận.
Tôi nói cái làng La Phù chẳng hạn.
Thì có những cơ sở sản xuất cái nhãn mác giả đấy.
Rộng hàng trăm mét vuông.
Mà tôi nhớ từ năm 20.
Cơ quan chức năng đã phát hiện bắt giữ rồi.
Có nghĩa là không phải bây giờ.
Mà cách đây mấy năm.
Cái việc in nhãn mác giả nó đã có.
Và ngay một cái làng nghề mà cách Hà Nội như vậy.
Là khoảng 15 20 cây số thôi.
Mà người ta sản xuất một cách ngang nhiên, công khai như vậy.
Thì chúng ta hình dung hàng giả nó sẽ như thế nào?
Thậm chí hỏi.
Phỏng vấn một người sản xuất.
Người ta bảo là tôi không phải người tiêu dùng.
Tôi là người kinh doanh.
Thế kinh doanh cái gì có lợi tôi làm.
Đấy, trả lời một cách rất là vô cảm.
Và rất là vô tư như thế.
Thành ra đây là vấn đề nó rất lớn.
Ở chỗ là cái hàng giả nó không phải mới.
Cái an toàn thực phẩm cũng không phải là mới gì cả.
Mà nhà nước cũng đã quan tâm chứ phải không.
Nó nóng lên cả diễn đàn quốc hội.
Chứ không phải ở các cái cơ quan, các hội nghị.
Nhưng mà tại sao nó như vậy?
Rõ ràng đây là vấn đề rất lớn.
Mà cần phải tập trung đẩy mạnh công cuộc.
Chống cái hàng giả.
Hàng vi phạm thực phẩm hơn nữa.
Vâng, như ông vừa chia sẻ.
Thì chúng ta có cả một cái làng.
Mà chuyên sản xuất ra những cái loại nhãn mác giả như thế.
Thì ông đánh giá như thế nào?
Khi mà cái làng này nó vẫn tiếp tục sản xuất.
Bất chấp sự quản lý của các cơ quan chức năng.
Tôi cho là thứ nhất là đây là cái điều rất đáng tiếc.
Chính quyền địa phương.
Xảy ra một cơ sở nó sản xuất.
Hàng mấy năm tồn tại như vậy.
Mà máy móc sản xuất rầm rập ngày đêm như vậy.
Rồi vật tư hàng hóa.
Vận chuyển ra vào tấp nập như vậy.
Nhưng mà ta không quan tâm.
Hình như cái việc này coi đây việc của cơ quan nào.
Chứ không phải của địa phương.
Mà trong cái đó cái hàng giả, hàng gian thì.
Nó đều xuất phát từ một cái địa điểm nào đó.
Chứ không phải là từ trên trời rơi xuống.
Có nghĩa là không thể.
Qua mắt được các cái cơ quan chính quyền địa phương.
Vì vậy tôi cho vai trò của địa phương.
Rất quan trọng.
Tất nhiên là cái việc vừa rồi phát hiện ở La Phủ đấy.
Thì nó không phải là mới.
Thì theo tôi nắm được.
Đã từng phát hiện ra ở La Phủ.
Có cơ sở sản xuất cái nhãn mác giả.
Năm nào vẫn phát hiện ra ở Na Phù.
Có những cơ sở sản xuất.
Thực phẩm không an toàn.
Nhãn mác giả như vậy.
Đáng tiếc đến năm nay.
Thì nó lại tái diễn như vậy.
Và quy mô không hề nhỏ.
Nhưng mà điều đáng nói là cái gì?
Cơ sở này vẫn có cái giấy chứng nhận an toàn thực phẩm.
Và có cái giấy xác nhận.
Là có cái đăng ký về mặt chất lượng.
Bây giờ xảy ra rồi mà xử lý.
Nó vẫn cứ tồn tại.
Một là cái lợi nhuận đối ra nó vẫn lớn.
Anh có phạt đấy nhưng mà cuối cùng.
Người ta vẫn có lợi, người ta vẫn làm.
Nên tôi cho là cái xử lý.
Quả thật và mạnh tay.
Và chúng ta không thể đợi chờ.
Cái lương tâm nghề nghiệp của những đối tượng như thế đâu.
Tình hình buôn lậu.
Tội phạm buôn lậu.
Gian lận thương mại.
Hàng giả vẫn diễn biến phức tạp.
Gắn với cái việc là.
Nhiều nguyên nhân.
Nhưng mà trong đó chúng ta cũng phải đánh giá.
Là có cái sự thiếu trách nhiệm.
Buông lỏng quản lý.
Thậm chí là tiêu cực tham nhũng.
Bon chen chúng ta.
Cho quốc do.
Số cái bộ phận cán bộ công chức.
Tha hóa vi chất.
Công tác nắm thông tin dự báo tình hình.
Trường vẫn còn rất là bị động.
Do vậy là cái tác dụng hỗ trợ cho chỉ đạo điều hành kiểm tra kiểm soát còn rất hạn chế.
Đặc biệt là trong lĩnh vực hàng giả.
Nắm thông tin dự báo chuyên sâu.
Còn yếu, thiếu cả về chất lượng.
Tin. Thứ hai là cái.
Trình độ nghiệp vụ quản lý thị trường.
Thưa các đồng chí là vẫn còn nhiều yếu kém.
Và chưa có cái việc đào tạo.
Một cách nó bài bản, bồi dưỡng nghiệp vụ.
Thành ra là quản lý thị trường đôi khi còn lúng túng.
Dẫn đến nhiều sai sót trong chỉ đạo điều hành tổ chức.
Ông chí nói là nhập khẩu vào để hợp thức.
Hóa đơn trong nước.
Cái thứ hai là quay vòng.
Nếu mà biết là hợp thức.
Quay vòng tại sao không xử lý?
Hiện nay thì dường như là người tiêu dùng.
Đang thiếu những cái công cụ để hỗ trợ.
Để test nhanh các cái dư lượng kháng sinh này.
Hay là chất cấm này, thuốc an thần.
Trong thực phẩm.
Chính vì thế nên là họ lựa chọn thực phẩm.
Hầu như là dựa trên niềm tin hoặc là kinh nghiệm.
Phải không ạ?
Nói an toàn thực phẩm là cái điều nó rất là rộng.
Một cái sản phẩm có an toàn hay không ấy.
Nó phụ thuộc vào những cái chất.
Chất phụ gia.
Cái chất cấu tạo nên bản thân nó.
Rất nhiều vấn đề liên quan đến nó.
Như vậy thì cái kiểm tra những cái.
Hóa chất, những cái phụ gia.
Những phẩm màu tồn tại trong.
Nó có độc hại hay không.
Thì rõ ràng là không.
Không thể dùng một cái tag này mà.
Kết luận được cả cái nội dung ấy.
Có những cái bộ test nhanh.
Nó có giá tới hàng chục triệu.
Đấy, thế thì đòi hỏi là.
Phải có cái chuyên môn.
Lấy mẫu có đúng không hay không.
Thì nó mới ra kết quả chính xác được.
Nhưng người tiêu dùng rõ ràng lấy đâu là kiến thức như vậy.
Đấy, thành tôi cho là cái test nhanh.
Nó ở cái mức độ thế thôi.
Nó mang cái định tính.
Thế thôi chứ không phải dựa vào đấy.
Mình có thể yên tâm dùng thực phẩm được.
Thực tế thì các cái sản phẩm an toàn.
Bảo đảm chất lượng thì vẫn có.
Nhưng mà chắc chắn là đi kèm với đó là giá thành cao.
Và thường được cung ứng ở các cái siêu thị lớn.
Chính vì thế là cái việc tiếp cận.
Tất cả người dân đều có cơ hội để tiếp cận.
Với sản phẩm an toàn, sản phẩm bảo đảm.
Thì là điều không dễ dàng phải không ạ?
Tôi cho đây là cái câu chuyện rất là đáng bàn.
Chúng ta thấy bây giờ đứng về.
Nhìn về mặt tích cực đấy.
Cũng rất nhiều những cái trang trại khép kín.
Áp dụng những công nghệ VietGAP.
Global Gap để cho ra.
Sản phẩm an toàn.
Nhưng vấn đề cái sản phẩm này nó có đến tay người dùng thì là câu chuyện.
Mà hai bên chưa gặp nhau.
Tại sao câu chuyện nghịch lý nó xảy ra như vậy?
Chúng tôi có khảo sát đối với người tiêu dùng đấy.
Thì người ta chấp nhận.
Có thể trả giá đắt hơn.
Miễn là mua được cái sản phẩm an toàn.
Thì có câu chuyện là bây giờ chúng ta thấy.
Những cái biển trương lên.
Cửa hàng rau sạch.
Thế nào là sạch?
Chúng ta phân tích ra, nếu nói gọi là chuẩn xác.
Cái từ ngữ khoa học đấy.
Thì phải nói là cái thực phẩm nó an toàn cơ.
Còn nó sạch bây giờ.
Cái thứ rau tôi nhổ ở vườn ra nó còn đất, tôi rửa sạch.
Thì cũng là sạch.
Không cự được người ta, vì tôi bảo rau sạch chứ tôi có bảo là rau an toàn đâu.
Thế nhưng cái từ ngữ nó đã lập lờ rồi.
Gây nhầm lẫn rồi.
Và thứ hai nữa.
Thực tế nó không phải từ cái nguồn hàng.
An toàn, được sản xuất bằng.
Những cái phương thức.
Thì tôi cho đây là cái điều mà phải có cái tháo gỡ.
Để làm sao cái người mà sản xuất an toàn ấy.
Dù giá thành có thể đắt hơn.
Thì ta bán được sản phẩm.
Đến đúng tay người tiêu dùng.
Người ta thì hay nói với nhau là làm sao.
Cố gắng làm sao để trở thành một người tiêu dùng thông thái.
Và hãy dùng cái quyền tẩy chay.
Của khách hàng.
Nhưng mà cụ thể là như thế nào để trở thành một người tiêu dùng thông thái?
Phải không? Tôi thử hỏi, đặt câu hỏi này.
Đến nhà bác học là thông thái đúng không?
Nhưng chính nhà bác học.
Cũng làm sao khẳng định được.
Khi mà nhìn một cái sản phẩm.
Mà trên bao bì.
Ghi thành phần như thế này.
Nhưng mình không có một cái kiểm nghiệm gì cả.
Thì làm sao mình.
Thấy yên tâm khi mà cái thông tin trên nhãn.
Nó là thông tin không thật.
Ta ghi thế thôi.
Còn thực chất nó có đúng như thế không là hai việc khác nhau.
Thế còn để nói cái quyền tẩy chay.
Thì chay thì tôi nghĩ là.
Nước ngoài tẩy chay là một cái vũ khí.
Rất lợi hại.
Không phải cho người tiêu dùng.
Mà chính nó cũng góp phần bảo vệ những doanh nghiệp làm ăn chân chính đấy.
Bởi anh làm hàng giả hàng gian.
Tôi tẩy chay là đúng rồi.
Thế nhưng mà luật pháp Việt Nam mình thì.
Chưa có một cái từ nào.
Trong văn bản luật pháp chính thống đấy.
Là người tiêu dùng có quyền tẩy chay.
Chúng ta nhớ cái thời kỳ mà cái bột ngọt VSH ấy.
Mà gây ô nhiễm cái sông Thị Vải.
Lẽ ra đương nhiên anh phải bồi thường.
Cho cái người ta nuôi cá lồng.
Trên sông Thị Vải bị chết.
Người ta không bồi thường.
Nhưng mà người tiêu dùng thấy như vậy cũng vào cuộc.
Và cũng vì người sản xuất thôi, không phải vì mình.
Vận động nhau không mua cái hàng.
Bột ngọt Việt nữa.
Mà không mua đương nhiên các siêu thị cũng không nhận về làm gì.
Có bán đâu mà nhận về.
Thế sau đó trước sức ép như vậy là chính cái hãng Việt An.
Đã phải đứng ra lần lượt bồi thường.
Cho những cái người nuôi cá lồng.
Trên sông Thị Vải ở từng các tỉnh liên quan đấy.
Như những gì ông chia sẻ thì có thể thấy được là.
Những cái người mà sản xuất.
Những cái thực phẩm kém chất lượng này.
Thì họ bất chấp vì lợi nhuận.
Họ bất chấp sức khỏe của người tiêu dùng.
Các cơ quan chức năng thì lại chưa đủ mạnh tay.
Để mà xử lý những cái trường hợp vi phạm đấy.
Vậy thì theo ông cụ thể là.
Người tiêu dùng họ biết trông vào đâu ạ?
Thứ nhất là người ta phải trông vào cơ quan nhà nước.
Một cơ quan nhà nước ấy.
Là có nguồn lực.
Và có quyền lực.
Nguồn lực bởi vì.
Thứ nhất là biên chế nhà nước trang bị cho.
Các cái công cụ phương tiện.
Nhà nước trang bị cho.
Những cái labo tiền hàng tỷ.
Các cái trung tâm thuộc Tổng cục Chất lượng.
Chẳng hạn những cái labo lớn lắm, những cái phòng thí nghiệm lớn lắm.
Chỉ có nước làm cái đấy.
Kể cả cơ quan thực phẩm vậy thôi.
Làm sao mà cái kiểm tra đấy.
Tăng cường hơn và hiệu quả hơn.
Kể cả các cái cơ quan.
cơ quan hàng thu hợp
Tư pháp.

Anh xử lý nghiêm.
Cái việc nó đáng hình sự thì phải hình sự.
Và thứ hai là cũng trông vào chính những doanh nghiệp.
Làm ăn chân chính thì phải có cái biện pháp.
Để làm sao mà người tiêu dùng.
Ta tránh mua phải hàng giả.
Xin được cảm ơn những chia sẻ của ông.
Và Tết Nguyên đán thì sắp đến rồi.
Và rất là hy vọng là những người tiêu dùng.
Sẽ có thể lựa chọn được những cái sản phẩm an toàn.
Sản phẩm tốt để có thể đón.
Một cái Tết lành mạnh, an toàn và vui vẻ.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Gần đây thì các lực lượng chức năng liên tục phát hiện ra.
Các loại hàng hóa bẩn.
Các nhãn hiệu lờ mà lờ mờ.
Với quy trình sản xuất dễ đến kinh ngạc.
Nguy hại đến sức khỏe của người dân là điều đương nhiên.
Vì thế là các cơ quan quản lý nhà nước.
Và mỗi người dân.
Hãy cùng chung tay trong cuộc chiến này.
Bằng nhiều cách thức với nguyên tắc.
Tẩy chay hàng hóa kém chất lượng.
Bảo vệ sức khỏe của người tiêu dùng.
Và đến đây, chương trình Tâm điểm của Truyền hình Nhân dân.
Cũng đã kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.